Tặng mẹ những món quà bất ngờ để mẹ được vui và hạnh phúc. Tận hưởng nốt kỳ nghỉ Tết Nguyên đán bằng một ngày lễ tình nhân ngọt ngào.
Mong rằng những cặp đôi sẽ tìm thấy nhau và hạnh phúc với lựa chọn của mình.
Đừng ngần ngại dành những lời yêu thương cho một nửa của mình.
Và cũng đừng quên những cử chỉ chân thành có ý nghĩa hơn vạn lời nói.
Cư dân mạng đã chia sẻ rất nhiều gợi ý về những món quà có thể tặng nhau trong ngày lễ tình nhân.
Sô cô la truyền thống, hoa tươi, trang sức hay một buổi tối hẹn hò lãng mạn.
Rất nhiều địa điểm đã được cư dân mạng review và chia sẻ.
Trên mạng xã hội.
Mong rằng các cặp đôi sẽ có những khoảnh khắc ngọt ngào bên nhau trong ngày 14 tháng 2.
Những caption đầy chiêm nghiệm và ý nghĩa về tình yêu cũng đã được cư dân mạng chia sẻ.
Ai cũng mong muốn sẽ nhận được tình yêu thương chân thành từ người mình yêu.
Sự bình an cho gia đình và những người thân bên cạnh.
Như vậy thì ngày nào cũng là ngày lễ tình yêu, chứ không chỉ một ngày 14 tháng 2 trong năm.
Điều quan trọng nhất chính là tấm lòng và sự chân thành của mình đối với một nửa yêu thương.
Mong các anh ga lăng.
Thì làm luôn cả năm nhé, đừng chỉ ga lăng lịch sự một ngày 14 tháng 2.
Rồi 364 ngày còn lại để chị em phải buồn lòng.
Cũng như sô cô la, tình yêu có vị đắng, vị ngọt.
Quan trọng là có người bên cạnh để cùng bạn trải qua những khó khăn.
Những vất vả và cùng tận hưởng thành quả sau những nỗ lực hay không?
Còn đối với những người đang độc thân, tại sao không tự tặng mình một món quà yêu thích?
Rất nhiều cư dân mạng, các bạn trẻ đã chia sẻ suy nghĩ này.
Bởi khi một người biết yêu bản thân.
Thì cũng sẽ biết cách để mang lại niềm vui, sự yêu thương chăm sóc đối với những người xung quanh.
Cư dân mạng mong muốn những người đang độc thân cũng sẽ sớm tìm thấy một nửa của mình.
Đừng ngần ngại bộc lộ tình cảm, hãy can đảm nói lời yêu thương.
Dù nhận lại là sự đồng ý của nửa kia hay không.
Thì cũng là một lần đã được sống đúng với tình cảm của mình.
Hãy yêu thương bản thân hơn mỗi ngày.
Và hãy tặng mình một món quà yêu thích, bạn xứng đáng với điều đó.
Tự thưởng cho bản thân những khoảnh khắc tuyệt vời, cuộc sống chỉ đáng sống.
Khi ta biết cảm nhận.
Cuộc sống có quá nhiều điều đẹp đẽ để khám phá.
Yêu bản thân là chìa khóa mở cánh cửa của hạnh phúc.
Cần gì nến và hoa khi chính em đã là một món quà.
Đây là caption đang được đông đảo cư dân mạng chia sẻ.
Một chút hóm hỉnh nhưng cũng chính là thông điệp mà rất nhiều cư dân mạng muốn lan tỏa.
Hãy luôn trân trọng những phút giây được ở bên cạnh người mình yêu.